Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch COVID-19, lượng người tại các khu cách ly tập trung cũng đang tăng lên.
Công an tp Hà Nội đã chủ động có các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy, lên phương án chữa cháy đối với từng cơ sở.
Và duy trì thường trực sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Tòa nhà A1 tại khu đô thị mới Pháp Vân Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội có 252 phòng và có thể tiếp nhận khoảng 2.000 người.
Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành rà soát, đánh giá hệ thống phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở và nguồn nước phục vụ chữa cháy, đồng thời lên phương án chữa cháy với các tình huống cụ thể.

Lực lượng trực tiếp làm công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đã được trang bị đầy đủ các biện pháp bảo hộ phòng dịch cá nhân.
Bảo đảm quân số ứng trực tại đơn vị, các thiết bị, phương tiện phục vụ.
Công tác chữa cháy sẵn sàng 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt, công tác tuyên truyền bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại những khu dân cư bị cách ly, khu cách ly tập trung, các bệnh viện được đẩy mạnh.
Trong tình hình chống dịch hiện nay thì anh em trong đơn vị vẫn thường xuyên đảm bảo quân số trực.
Thường xuyên hàng sáng kiểm tra phương tiện và chuẩn bị phương tiện để đảm bảo công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu khi có nhiệm vụ, khi có điều động của cấp trên.
Hiện nay người dân được khuyến cáo hạn chế ra đường, do đó nhu cầu sử dụng các nguồn điện, nguồn nhiệt tại các hộ gia đình có thể tăng lên.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đang tiếp tục tiến hành việc tuyên truyền hướng dẫn tại các khu dân cư.
Để người dân nâng cao ý thức và kỹ năng xử lý sự cố khi có cháy nổ xảy ra.